Tại xã Phan Sơn, huyện Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận tổ chức hội nghị triển khai công tác thi công, xây dựng và phát động phong trào thi đua thực hiện công trình hồ chứa nước sông Lũy, tỉnh Bình Thuận.
Hồ Sông Lũy được xây dựng tại hai xã Phan Sơn và Phan Lâm, huyện Bắc Bình, Bình Thuận, có dung tích gần 100 triệu mét khối, với mục tiêu cấp nước cho 24.200 ha đất canh tác của các huyện Bắc Bình, Tuy Phong, Hàm Thuận Bắc, cấp nước phục vụ sinh hoạt và du lịch cho trạm bơm Lê Hồng Phong với lưu lượng 2 mét khối một giây, kết hợp phát điện.
Hồ chứa nước sông Lũy được xây dựng từ nguồn trái phiếu chính phủ với tổng mức đầu tư 1.484 tỷ đồng do Ban Quản lý Đầu tư và Xây dựng Thủy lợi 7 thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn làm chủ đầu tư. Dự án do liên danh Công ty Cổ phần Xây dựng và Lắp máy Trung Nam thi công công trình đầu mối.
Với dung tích gần 100 triệu mét khối, hồ chứa nước sông Lũy sau khi hoàn thành sẽ là hồ thủy lợi lớn nhất của tỉnh Bình Thuận, tạo động lực mạnh mẽ phát triển khai thác các nguồn lực, tiềm năng về đất đai, du lịch, công nghiệp, sinh hoạt, tác động lớn đến nhiều vấn đề phát triển kinh tế xã hội, ổn định đời sống, an sinh xã hội.